hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé

Và tiêu dùng ngày hôm nay. Trước tiên hãy cùng chúng tôi bắt đầu với những nội dung mới nhất trong chương trình kỳ họp thứ 6 Quốc hội khóa 14.
Vào sáng nay, Quốc hội họp phiên toàn thể tại hội trường biểu quyết thông qua nghị quyết điều chỉnh kế hoạch đầu tư công trung hạn giai đoạn
Với 89,84% trên tổng số đại biểu có mặt tại hội trường ấn nút biểu quyết tán thành.
quốc hội đã thông qua nghị quyết điều chỉnh kế hoạch đầu tư công trung hạn giai đoạn hai nghìn mười sáu hai nghìn hai mươi
Theo đó, nghị quyết điều chỉnh tăng tổng mức vốn nước ngoài kế hoạch đầu tư công trung hạn.
Giai đoạn này từ 300.000 tỷ đồng lên tối đa 360.000 tỷ đồng.
Đồng thời điều chỉnh giảm tương ứng vốn vay trong nước để đáp ứng yêu cầu giải ngân đối với những dự án sử dụng vốn nước ngoài.
Điều chỉnh giảm nguồn vốn cho các dự án quan trọng quốc gia 10.000 tỷ đồng từ 80.000 tỷ đồng xuống 70.000 tỷ đồng.
Nghị quyết cũng cho phép sử dụng nguồn dự phòng chung của kế hoạch đầu tư công trung hạn giai đoạn
Trên cơ sở đảm bảo khả năng cân đối vốn đầu tư của ngân sách nhà nước hàng năm.
Và giữ mức trần đầu tư công 2 triệu tỷ đồng, không bao gồm nguồn tăng chi đầu tư phát triển do tăng thu ngân sách địa phương.
Và thay đổi cơ chế đối với nguồn vốn để lại đầu tư cho Tập đoàn Dầu khí Quốc gia Việt Nam.
Tập đoàn Công nghiệp Viễn thông Quân đội được đưa vào cân đối trong ngân sách nhà nước từ năm 2000.
Giữ tỷ lệ bội chi, chỉ tiêu an toàn nợ công đã được Quốc hội quyết định.
Ngày hôm nay, Tòa án Nhân dân tỉnh Phú Thọ mở phiên tòa hình sự sơ thẩm xét xử vụ án đánh bạc.
Tổ chức đánh bạc, mua bán trái phép hóa đơn, sử dụng mạng internet.
Thực hiện hành vi chiếm đoạt tài sản, rửa tiền và lợi dụng chức vụ quyền hạn trong khi thi hành công vụ.
Cáo trạng của Viện Kiểm sát Nhân dân tỉnh Phú Thọ xác định.
Bị can Nguyễn Văn Dương, cựu Chủ tịch Hội đồng Quản trị Công ty Đầu tư Phát triển An ninh Công nghệ cao CNC.
Và bị can Phan Xảo Nam, cựu chủ tịch hội đồng quản trị công ty VTC Online cùng các đồng phạm.
Đã lợi dụng công nghệ cao để tổ chức đánh bạc qua mạng.
Ngoài hai bị can Dương và Nam, còn 90 bị can khác phải hầu tòa.
Ông Phan Văn Vĩnh và ông Nguyễn Thanh Hóa bị truy tố về tội lợi dụng chức vụ quyền hạn trong khi thi hành công vụ.
Sau 28 tháng vận hành chương trình phần mềm và dạ phải công nghệ có tích hợp game bài.
Bị can Nguyễn Văn Dương và Phan Sầu Nam cùng đồng phạm đã liên kết với nhiều công ty cung cấp dịch vụ.
Xây dựng một hệ thống gồm có 25 đại lý cấp 1, hơn 5.800 đại lý cấp 2.
Để cung cấp dịch vụ chuyển đổi điểm ảo trong game ra tiền thật và ngược lại.
Hệ thống này đã lôi kéo gần 43 triệu tài khoản tham gia đánh bạc trực tuyến.
Thu lời bất chính hơn 9.853 tỷ đồng.
Số tiền này Nguyễn Văn Dương hưởng lợi bất chính 1.655 tỷ đồng, Phan Sào Nam hưởng lợi bất chính 1.475 tỷ đồng.
Phiên tòa dự kiến diễn ra trong 15 ngày, trong đó có 5 ngày để hội đồng xét xử nghị án.
Công an thành phố Sóc Trăng vừa bắt quả tang 6 đối tượng về hành vi vận chuyển thuốc lá điếu ngoại nhập lậu.
Vào rạng sáng nay tại quốc lộ 60 thuộc ấp Phụng Hiệp, xã An Hiệp, huyện Châu Thành, tỉnh Sóc Trăng.
Lực lượng chức năng phát hiện 4 xe ô tô đi từ An Giang về Sóc Trăng và di chuyển vào nhà kho.
Thuộc ấp Phụng Hiệp, xã An Hiệp, huyện Châu Thành.
Qua kiểm tra, lực lượng công an phát hiện và lập biên bản tạm giữ 2.700 cây thuốc lá.
Bốn xe ô tô, 10 điện thoại di động và một số tăng vật khác có liên quan.
Bước đầu các đối tượng đều thừa nhận hành vi vi phạm của mình.
Hiện vụ việc đang được cơ quan chức năng tiến hành làm rõ để xử lý theo đúng quy định của pháp luật.
Còn tại Lạng Sơn, Bộ đội Biên phòng tỉnh vừa bắt giữ thành công một vụ vận chuyển hàng lậu vào nội địa qua lối mòn biên giới.
Đêm 10 tháng 11, lực lượng chức năng phát hiện một số đối tượng đang nhập cảnh trái phép vào Việt Nam.
Vác theo hàng hóa qua lối mòn khu vực mốc 1107 thuộc khu 5.
Thị trấn Đồng Đăng, huyện Cao Lộc.
Khi phát hiện thấy sự xuất hiện của lực lượng chức năng.
Các đối tượng đã lợi dụng đêm tối bỏ chạy sang bên kia biên giới, vứt lại hiện trường 7 bao hàng nhập lậu.
Qua kiểm tra thực tế, số hàng bị bắt giữ đều là quần áo, tất tay, khăn len, ốp dán tường nhập lậu.
Có xuất xứ ngoài Việt Nam với tổng trị giá ước tính khoảng trên 50 triệu đồng.
Hiện nay toàn bộ số hàng hóa nhập lậu trên đã bị lập biên bản thu giữ để tiến hành xử lý theo quy định của pháp luật.
An huyện Đồng Phú, tỉnh Bình Phước đang lập biên bản khám nghiệm hiện trường, điều tra làm rõ thủ phạm gây ra vụ chặt phá.
Gần 100 cây cao su của gia đình ông Trần Đức Lý ở xã Tân Lợi, huyện Đồng Phú.
Theo tường trình của ông Lý, khoảng 5 giờ sáng mùng 8 tháng 11, khi ra vườn cao su cạo mủ.
Người nhà đã hốt hoảng phát hiện gần 100 cây cao su bị kẻ gian chặt vỏ sâu vào thân cây còn đang chảy nhựa.
Ông Lý cho biết kẻ hủy hoại cao su theo cách này rất thâm độc và tinh vi.
Bởi chỉ chặt, vạt gần miệng cạo khiến mủ từ thân cây chảy tràn ra ngoài, khiến cây suy kiệt theo thời gian và chết.
Đặc biệt, vườn cao su của gia đình ông Lý chia làm 3 khoảnh riêng biệt, xen kẽ trong các vườn cao su của người khác.
Tuy nhiên, kẻ phá hoại vẫn nhận biết từng khoảng vườn thuộc sở hữu nhà ông Lý và cố tình xâm nhập, hủy hoại theo cách tinh vi kể trên.
Trước khi xảy ra vụ việc, ông Trần Đức Lý đã đứng ra tố cáo vụ phá rừng xảy ra tại khoảnh 7, tiểu khu 363, Nông Lâm Trường Tân Lập.
Thuộc công ty trách nhiệm hữu hạn một thành viên cao su Bình Phước.
Đồng thời ông Lý cũng là người đã đứng đơn tố cáo nhiều sai phạm khác trong quản lý rừng, sử dụng đất rừng.
Tại khu vực Ban Quản lý Rừng Kinh tế Suối Nhung, huyện Đồng Phú.
Thưa quý vị, tại hai xã Bình Giang và Bình Phục, huyện Thăng Bình, tỉnh Quảng Nam, nơi có trữ lượng tài nguyên cát trắng lớn nhất của Quảng Nam.
Thời gian vừa qua, người dân sản xuất nông nghiệp nơi đây đứng ngồi không yên với nguy cơ là mất mùa, không thể sản xuất được.
Do hoạt động khai thác cát trắng của công ty cổ phần kỹ nghệ khoáng sản Quảng Nam.
Và việc khai thác cát ồ ạt và không hoàn thổ theo đúng cam kết không chỉ gây nên sự thất thoát rất lớn về tài nguyên.
Mà còn ảnh hưởng nghiêm trọng đến môi trường và hoạt động sản xuất của người nông dân vốn chỉ sống dựa vào nông nghiệp.
Thời điểm tháng 11 này, nhiều năm trước là vụ sản xuất vụ đông của người dân vùng cát Thăng Bình, tỉnh Quảng Nam.
Với mùa sản xuất cây nén, cây kiệu.
Tuy nhiên năm nay, các loại cây trồng vụ đông của người dân nơi đây.
Đã trở nên eo uột, không lớn nổi và chết khô hàng loạt.
Nguyên nhân là do việc khai thác cát ồ ạt, không hoàn thổ làm đứt mạch nước ngầm tưới tiêu của người dân.
Khiến cả vùng thiếu nước trầm trọng giữa mùa mưa.
Nguyên nhân thứ nhất mà lớn nhất đó là khai thác cát.
Khai thác cát ở Bình Giang mà không kịp hoàn thổ.
Điểm thứ hai nữa là dự ống cây là Nam.
Nào mà nếu như nhà nước mà có kinh phí mà cho dân đem về để mà luồn âm.
Cống âm để mà lấp lại mặt bằng, để san lấp lại mặt bằng.
Để mà không còn cái mà chỗ mà xa quá để mà là mất cái nguồn nước chảy.
Ngoài ra, tuyến kênh mương giải thủy C2 do đơn vị khai thác thi công không đúng với thiết kế ban đầu.
Nên tuyến kênh với mục đích phục vụ nguồn nước cho các cánh đồng ở hạ nguồn lại trở nên cản trở dòng nước.
Chú có ý kiến là đề nghị là nhà nước là làm ra mà đất đẹp cống.
Lấp bèn rồi cho cái độ êm ấy lại, chứ còn mình tiếp tục mà móc sao như đó là dân họ bỏ.
Việc thiếu nước trầm trọng giữa mùa mưa do ảnh hưởng từ việc khai thác cát ồ ạt không hoàn thổ.
Khiến hàng trăm hectare đất không thể sản xuất được.
Làm cho người dân vùng cát Thanh Bình đã khó khăn lại thêm phần khốn đốn.
Trước thực trạng này, đơn vị thi công đã hỗ trợ hơn 620 triệu đồng cho người dân liên quan.
Tuy nhiên đây chỉ là giải pháp tạm thời.
Về lâu về dài phải xử lý triệt để những tồn tại trên hàng trăm hecta đất để người dân có nước sản xuất.
Còn cái ảnh hưởng trực tiếp thì chỉ có cái đơn vị.
Mà tư vấn cái đơn vị có chức năng thì gì mới đánh giá là nó bao nhiêu.
Nhưng hiện nay thì bà con họ, người nào họ cũng nó bị khô hết.
Nên sản xuất nông nghiệp nó gặp khó khăn.
Về mặt lâu dài thì đề nghị là chỉnh lại cái đánh giá tác động môi trường.
Và cái hoàn thổ thêm tóm tắt nữa.
Thì có thể rằng là nó khắc phục tạm thời về mặt nước ngầm.
Chứ còn địa phương cũng không có cái cách nào hết.
Không có.
Công ty cũng không có cái cách nào đâu.
Vì họ là đất cát, cho nên đất cát là nước nhỉ mạnh.
Khai thác cát không hoàn thổ như cam kết ban đầu là câu chuyện không mới đối với một số doanh nghiệp hiện nay.
Lợi tức thì công ty thu về, còn người dân lại tiếp tục loay hoay với cuộc sống mưu sinh của mình.
Hệ lụy sẽ còn dài nếu tiếp diễn tình trạng này.
Chương trình hành động cắt giảm chi phí cho doanh nghiệp.
Theo đó yêu cầu các bộ ngành địa phương tăng cường thanh tra, kiểm tra, chấn chỉnh và xử lý nghiêm.
Những đơn vị cá nhân có hành vi nhũng nhiễu, phiền hà, tạo gánh nặng cho doanh nghiệp.
Cụ thể về chi phí tuân thủ pháp luật về gia nhập thị trường.
Chính phủ yêu cầu các bộ ngành địa phương thực hiện nghiêm nhiệm vụ cắt giảm.
Đơn giản hóa 50% điều kiện đầu tư kinh doanh.
Về chi phí tuân thủ pháp luật về xây dựng cơ sở sản xuất kinh doanh.
Nghị quyết yêu cầu Bộ Xây dựng rà soát, sửa đổi, bổ sung, cắt giảm các quy định không cần thiết.
Về thủ tục lập quy hoạch, giấy phép quy hoạch, thủ tục xin phép xây dựng các công trình phục vụ sản xuất kinh doanh.
Bộ Kế hoạch và Đầu tư chủ trì phối hợp với các bộ Xây dựng, Tài nguyên và Môi trường.
Rà soát sửa đổi các quy định pháp luật để thống nhất trình tự, thủ tục cấp phép dự án đầu tư.
Ngân hàng Nhà nước nghiên cứu xây dựng hành lang pháp lý cho các ngân hàng thương mại nghiên cứu.
Và phát triển các sản phẩm mới đáp ứng nhu cầu của doanh nghiệp.
Ngay sau đây là một số thông tin về giá cả tiêu dùng trên cả nước vào sáng nay.
Thị trường cà phê trong nước, giá cà phê nguyên liệu đang giao dịch ở mức từ 35.500 đồng đến 36.300 đồng một kg.
Giá cà phê nhân xô thấp nhất là 35.500 đồng một kg tại Lâm Đồng và cao nhất 36.300 đồng một kg tại Gia Lai.
Những người trồng cà phê khả năng bán được 1,75 triệu tấn vào cuối tháng 10.
Năm 2018 dựa trên mức sản lượng 1,785 triệu tấn của mùa trước, tức là 98% sản lượng của vụ thu hoạch.
Thế nhưng giá cà phê xuống thấp nhất trong 4 năm qua và điệp khúc được mùa mất giá đang tái lập.
Thống kê của Tổng cục Hải quan, tháng 9 năm 2018, giá xuất khẩu các mặt hàng cao su đều giảm mạnh so với cùng kỳ năm 2017.
Cao su tổng hợp có giá xuất khẩu bình quân giảm mạnh nhất, giảm.
Giá cao su SVR 10 giảm 15,7%, SVR 3L giảm 13.
Nếu tính chung 10 tháng đầu năm 2018, xuất khẩu cao su đạt 1,21 triệu tấn.
Trị giá 1,65 tỷ đô la Mỹ, tăng 13,4% về lượng nhưng lại giảm 7,6% về giá trị so với cùng kỳ năm trước.
Nguyên nhân là do giá cao su xuất khẩu giảm đến 18.